Từ ngày mai 15 tháng 5, không gian đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận sẽ hoạt động trở lại.
Duy trì từ 19 h thứ sáu đến 24 h chủ nhật như trước đây.
Các hoạt động không gian đi bộ trên địa bàn quận Hoàn Kiếm được khôi phục trở lại bình thường.
Bảo đảm các yêu cầu về an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông, trật tự đô thị trong và ngoài không gian đi bộ.
Các lực lượng chức năng của thành phố, quận và phường thường xuyên kiểm tra, xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Bảo đảm yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 theo đúng các quy định của Chính phủ và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.